Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Cùng các đại biểu Quốc hội đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Sơn Đà, huyện Ba Vì.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều vấn đề được nhiều cử tri phản ánh như dự án cải tạo sông Tích.
Mặc dù đã triển khai 5 năm nhưng đến nay tiến độ rất chậm, nhiều hạng mục trong dự án thiết kế chưa phù hợp với thực tiễn.
Gây ảnh hưởng lớn đến sản xuất và đời sống của người dân sống xung quanh khu vực dự án.
Băn khoăn về năng lực của nhà thầu dự án, các cử tri đề nghị thành phố cử đoàn thanh tra giám sát, nếu nhà thầu không đủ năng lực thì thay thế.
Bên cạnh đó, những vấn đề liên quan đến bãi rác Xuân Sơn, dự án Nghĩa Trang Yên Kỳ, Vĩnh Hằng, dự án nước sạch tại huyện Ba Vì cũng được nhiều cử tri kiến nghị.
Tiếp thu các ý kiến, kiến nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết, qua ý kiến của các cử tri mới thấy các cấp, các ngành vẫn chưa có sự quyết tâm, quyết liệt trong việc giải quyết các tồn tại.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội kỳ họp tới đây xem xét đưa những dự án trọng điểm còn nhiều vướng mắc vào giám sát, cũng như xem xét năng lực của các nhà đầu tư.
Liên quan đến dự án cải tạo sông Tích, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh đây là dự án rất quan trọng trong việc giải quyết ô nhiễm môi trường của thành phố.
Tuy nhiên số vốn quá lớn, trong khi nguồn vốn của thành phố rất khó khăn. Mặc dù vậy, lãnh đạo thành phố quyết tâm đầu tư thực hiện dự án này.